Nghệ sĩ ưu tú Bùi Cường, người nổi tiếng với vai diễn Chí Phèo trong bộ phim Làng Vũ Đại ngày ấy, đã qua đời sau thời gian dài chống chọi với bệnh tật.
Nghệ sĩ ưu tú Bùi Cường sinh năm 1945 tại Hà Nội.
Năm 1973, ông trúng tuyển lớp diễn viên điện ảnh khóa 2 cùng nhiều tên tuổi như nghệ sĩ nhân dân Minh Châu, nghệ sĩ nhân dân Bùi Bài Bình, nghệ sĩ ưu tú Phương Thanh.
Sau khi tốt nghiệp, Bùi Cường gắn bó với hãng phim truyện Việt Nam.
Vai diễn Chí Phèo trong bộ phim Làng Vũ Đại ngày ấy năm 1982 đã mang lại cho ông huy chương vàng diễn viên chính xuất sắc tại Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 6.
Được biết, nghệ sĩ ưu tú Bùi Cường qua đời vào 3 giờ sáng ngày 3 tháng 8 năm 2018 sau khi chống chọi với cơn tai biến.
Sự ra đi của ông là một mất mát lớn đối với nền điện ảnh nước nhà.